Theo quyết định của Liên Bộ Công Thương Tài chính, từ ngày 7 tháng 7, sau khi áp dụng quỹ bình ổn, mặt hàng xăng E5 và xăng RON 95 giữ nguyên so với kỳ công bố trước và chỉ điều chỉnh các mặt hàng dầu.
Cụ thể, dầu diesel sẽ giảm 5 đồng một lít, dầu hỏa tăng 189 đồng một lít, còn dầu ma rút tăng 319 đồng một kg.
Liên quan đến quỹ bình ổn, mức chi sử dụng với xăng E5 RON 92 là 922 đồng một lít, xăng RON 95 là 161 đồng một lít và dầu ma rút là 186 đồng một kg.
Như vậy, giá trần của xăng E5 RON 92 vẫn giữ ở mức 19.611 đồng một lít và xăng RON 95 là 21.177 đồng một lít.
Trong khi đó, dầu diesel có giá trần mới là 17.455 đồng một lít, dầu hỏa là 16.
43 đồng một lít và dầu ma rút có mức trần mới là 14.756 đồng một kg.